Trong những ngày cuối năm 2016, sau khi làng rau sạch Mỹ Hưng, xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam hứng chịu nhiều trận lụt đã làm cho rau màu vùng này bị hư hỏng nặng.
Để có rau phục vụ dịp Tết, nông dân Mỹ Hưng tranh thủ trồng lần thứ 5 để có sản phẩm phục vụ người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Làng rau sạch Mỹ Hưng, xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam có 294 hộ sản xuất rau với tổng diện tích 65 hectare.
Trận lũ vừa qua đã làm toàn bộ hoa màu của nhân dân Bình Triệu, trong đó có vùng rau VietGAP Mỹ Hưng, thiệt hại nặng, nông dân phải trồng lại lần thứ 5 và hợp tác xã đã có biện pháp giúp xã viên nhanh chóng khôi phục sản xuất để có rau phục vụ Tết Đinh Dậu này.

Với diện tích chuyên canh cây rau 65 ha, chiếm 49% diện tích đất canh tác, xã Bình Triều có nguồn thu nhập hàng năm gần 22 tỷ đồng, chiếm 35,4% trong cơ cấu ngành nông nghiệp địa phương và đóng góp 18,3% vào GDP của xã. Cây rau thật sự là cây trồng chủ lực, mang lại thu nhập cho hầu hết người dân thôn Hưng Mỹ.

Những vườn rau vừa mới khôi phục sau lũ là kỳ vọng của nông dân Hưng Mỹ sẽ có một vụ rau thắng lợi để phục vụ Tết này.